Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, cơn bão số 1 đã suy yếu thành một vùng áp thấp.
Tuy vậy, bão số 1 đã gây thiệt hại nhiều tại các tỉnh phía Nam đồng bằng sông Hồng.
Các tỉnh ven biển Đông Bắc và Đồng bằng Bắc Bộ. Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân.
Mặc dù những thiệt hại chưa thống kê đầy đủ nhưng hầu như toàn bộ diện tích lúa mùa của Nam Định.
Đặc biệt tại những vùng tâm bão đã bị ngập sâu trong nước và khó mà tiêu thoát được ở thời điểm này.
Thị trấn Thịnh Long thuộc huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định, nơi tâm bão đổ bộ đã bị thiệt hại hàng trăm hecta hoa màu.
Hàng nghìn dải hiên ở khu du lịch bị tốc mái bay hiên. Ngoài ra có 3 tàu trú bão bị đứt neo.
4 tàu cá của ngư dân bị chìm tại cửa sông Ninh Cơ. Đặc biệt thiệt hại lúa mùa là nghiêm trọng nhất.
Khi hầu như 100% diện tích ở đây đã bị ngập sâu.
Tại Thái Bình, theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thái Bình.
Đến thời điểm này đã có hai người bị thương do bão, nhiều diện tích lúa bị ngập úng và mất điện trên diện rộng.
Ngoài ra, bão số 1 đã khiến gần 10.000 cây đổ tại thành phố Thái Bình.
Mặc dù không có thiệt hại về người, tuy nhiên tại Hải Phòng, mưa to gió lớn cũng đã gây một số thiệt hại về tài sản.
Cây cối và hoa màu. Thống kê ban đầu tại huyện Vĩnh Bảo, gió lớn đã khiến nhiều trạm biến áp bị mất điện.
Khoảng 3.000 hectare lúa mới cấy bị ngập úng cục bộ, nhiều cây xanh bị quật ngã.
Trên địa bàn thành phố Hưng Yên, mưa to gió lớn của cơn bão số 1 đã gây thiệt hại cho hàng nghìn hecta rau màu, cây ăn quả.
Cùng với đó khoảng 37 tuyến đường điện trung thế bị sự cố gây mất điện trên diện rộng.
Hiện tại công ty điện lực Hưng Yên đang tập trung lực lượng sửa chữa, khắc phục sự cố mất điện.
Còn theo số liệu thống kê nhanh từ Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Nam.
Toàn tỉnh đã có 12.903 ha lúa bị ngập trắng.
mười hai chín trăm năm mươi bốn hectare hoa màu bị ngập nước và đổ dập
911 cây xanh và cây ăn quả bị đổ.
Bảy nhà cấp 4 của các hộ dân bị đổ và tốc mái.
Do nhiều cột điện bị đổ, đứt dây dẫn đến tình trạng mất điện toàn tỉnh.
Đến thời điểm này, tình trạng mất điện chưa được khắc phục.
Tại địa bàn tỉnh Lào Cai, cơn bão số 1 đã làm hư hỏng khoảng 160 căn nhà.
Trong đó có 68 hộ có nhà bị tốc mái hoàn toàn.
Ba gian nhà cấp 4 và một cổng trường mầm non bị sập đổ.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các huyện, ủy ban nhân dân các xã, thị trấn huy động toàn bộ lực lượng giúp đỡ các gia đình bị thiệt hại.
Di chuyển người và tài sản đến nơi an toàn và tổ chức khắc phục thiệt hại.
Ổn định cuộc sống cho người dân.